Liên quan đến vụ hỏa hoạn nghiêm trọng xảy ra vào đêm 17 tháng 1 tại thành phố Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa khiến nhiều căn nhà tạm bị thiêu rụi hoàn toàn. Chủ tịch Tổng Liên đoàn.
Lao động Việt Nam Bùi Văn Cường vừa đến thăm hỏi và trao tặng 120 triệu đồng cho những hộ dân.
Bị thiệt hại do vụ cháy này gây ra. Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Bùi Văn Cường cũng kêu gọi các tổ chức, đoàn thể và nhà hảo tâm hỗ trợ cho các hộ dân bị thiệt.
Hại trong vụ cháy này để họ vơi bớt khó khăn trước mắt là Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2013.
Lãnh đạo phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang cho biết, thống kê sơ bộ, đến trưa nay vụ cháy đã.
Khiến hơn 70 căn nhà bị thiêu rụi hoàn toàn, hàng chục căn nhà khác bị thiệt hại một phần.
Địa phương cũng đã lên kế hoạch hỗ trợ tiền cho những hộ dân bị thiệt hại để họ thuê nhà ở trong.
3 tháng và kêu gọi cộng đồng chung tay giúp đỡ để ngư dân bớt khó khăn, sớm ổn định cuộc sống.